chỉ số cảm xúc của thị trường đang diễn biến tương cực trong vài ngày trở lại đây

ở vùng sở hải dữ liệu từ alternative trong ngày mười tháng năm cho thấy
thị trường đang ở mốc mười điểm sở hải tột độ
tại báo cáo thường niên của tổ chức nghiên cứu thị trường sinh
việt nam được dự báo trở thành là thị trường thương mại điện tử phát triển nhanh nhất đông nam á vào năm hai nghìn hai mươi sáu
Việt Nam được dự báo trở thành là thị trường thương mại điện tử phát triển nhanh nhất Đông Nam Á vào năm 2025.
Đòn bẩy cho tốc độ tăng trưởng này đến từ các công cụ cải tiến trải nghiệm mua sắm.
Trong đó, quan trọng nhất là mua sắm trực quan thế hệ mới thông qua thực tế tăng cường.
và cá nhân hóa nội dung trên các sàn giao dịch B2C.
Các nền tảng thương mại điện tử lớn tại Việt Nam như Shopee, Lazada, Tiki.
Đã có bước tiến vượt trội khi nắm bắt xu hướng sử dụng hình thức kinh doanh.
Thông qua hình ảnh video sản phẩm trực quan.
Giúp trải nghiệm sản phẩm bằng thực tế ảo tăng cường AR.
Thực tế ảo tăng cường AR cho phép người dùng trải nghiệm những yếu tố ảo ngay trong môi trường thật.
Giữa không gian thật chỉ với một chiếc máy tính bảng hoặc smartphone.
Chúng ta sẽ càng ngày càng tiếp xúc với thương mại điện tử.
Thông qua những cái thực tế ảo tăng cường.
Những cái hình 3D, những cái sản phẩm mà chúng ta có thể là tương tác trên một cái môi trường.
Mà nó tạo ra cái sự hấp dẫn hơn là những cái website nó chỉ là những cái hình ảnh là truyền thống trước kia.
Việc đánh giá của chúng ta hiện nay.
Rất lạc quan và Việt Nam chắc chắn phải nằm trong top 3 của khu vực về tăng trưởng.
Và đưa thương mại điện tử trở thành một cái kênh thúc đẩy nền kinh tế sau đại dịch.
Bên cạnh các mặt hàng như thời trang gia dụng.
Thực tế ảo tăng cường cũng được ứng dụng trong rất nhiều lĩnh vực như bất động sản hay nghỉ dưỡng.
Giúp người dùng được trải nghiệm công trình như thật.
Ngoài ra, tận dụng các kênh mạng xã hội để thương mại điện tử cũng được cho có nhiều tiềm năng phát triển.
Các nền tảng mạng xã hội lớn như TikTok, Facebook, Instagram hiện nay.
Có đến hàng tỷ người dùng trên toàn cầu.
Trong đó, TikTok hiện là ứng dụng được tải xuống nhiều nhất trên Apple App Store.
Khiến người dùng chi hơn 50 triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Nếu mà nói đến công nghệ thì tôi xin phép được nhắc đến ba đối tượng.
Phương thức phát triển của chúng tôi.
Thứ nhất là người dùng.
Đối với người dùng, chúng tôi áp dụng công nghệ của mình để nâng cao trải nghiệm trên các điểm chạm của họ.
Thì livestream hay là ngày càng phát triển hơn nữa.
Thì tôi có thể đưa ra một số những cái.
Livestream của chúng tôi.
Đặc biệt là trong chương trình siêu sale sinh nhật.
Thì nó đã gấp hơn nhiều lần so với chương trình khuyến mãi gần đây nhất của chúng tôi trước đấy.
Thì để chúng ta có thể thấy là trải nghiệm của người dùng ngày càng được nâng cao hơn nữa.
Dựa theo yếu tố công nghệ mà chúng tôi mang đến.
Tại báo cáo thường niên của Sing Southeast Asia.
Việt Nam được dự báo sẽ là thị trường thương mại điện tử phát triển nhanh nhất Đông Nam Á vào năm 2025.
Với tổng giá trị hàng hóa thương mại điện tử GMV đạt 56 tỷ usd.
Gấp 4,5 lần.
trị giá ước tính năm hai nghìn hai mươi
Trong khu vực, Việt Nam đang đi đầu trong việc thúc đẩy các thay đổi.
Và nắm bắt cơ hội phát triển.
Dựa trên sự chuyển đổi kỹ thuật số thời đại hậu Covid-19.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Công nghệ thực tế ảo tăng cường này.
Đang đáp ứng một số ngành hàng nhất định.
Vì vậy, chiến lược áp dụng AR vào trải nghiệm mua bán trên thương mại điện tử.
Cần xem xét kỹ.
Để tiết kiệm chi phí và mang lại hiệu quả cao nhất.
Nó lại có thêm một cái rào cản nữa.
Đó là về chi phí.
Nếu như chúng ta bán hàng trên website bình thường.
Thì chúng ta có rất là nhiều các kênh.
Để đưa sản phẩm của chúng ta với 0 đồng.
Nhưng nếu như chúng ta ứng dụng các công nghệ.
Thì chúng ta phải trả một cái chi phí.
Doanh nghiệp nào quan tâm.
Doanh nghiệp nào muốn bán hàng đặc biệt.
Doanh nghiệp nào có những cái sản phẩm đặc biệt.
Và có những cái giá trị cao.
Thì người ta mới áp dụng.
Đó là do thị trường sẽ quyết định cái việc đó.
Nếu như một ký gạo mà chúng ta cũng đưa lên 3D.
Để chúng ta xoay cái bịch gạo.
Thì chúng ta quá phí phạm.
Cái việc đó không phải là cái vấn đề là chúng ta dùng công nghệ.
Để áp dụng cho bất cứ người nào.
Nhưng chúng ta có thể dùng cái đó.
Để bán hàng cho vàng bạc đá quý.
Bán hàng cho những cái bức tranh.
Hoặc là bán hàng cho những cái sản phẩm về nhà đất.
Những sản phẩm về giá trị cao.
Xe hơi này kia.
Thì tôi nghĩ rằng nên áp dụng những cái đó.
Số lượng danh mục hàng hóa.
Được người mua sắm trực tuyến tại Việt Nam.
Mua trong năm 2021.
Đã tăng 50% so với năm 2019.
Trong khi số lượng cửa hàng trực tuyến.
Tại Việt Nam.
Cũng đã tăng 40% so với cùng kỳ năm trước.
Nhờ đó, tổng doanh số bán lẻ trực tuyến.
Trên toàn quốc tăng gấp 1,5 lần.
Khoảng 49% người tiêu dùng Việt Nam.
đã chuyển sang mua sắm trực tuyến trong vòng 3 tháng qua.
Dựa trên những xem xét đối với ưu đãi.
Về giá chiếm tỷ lệ 45.
Về chất lượng sản phẩm chiếm tỷ lệ 34.
Và về sự sẵn có của hàng hóa.
Chiếm tỷ lệ ba mươi ba.
AI là mảng công nghệ được đầu tư từ một phía.
Đa số nội dung từ nhà cung cấp nền tảng.
Dành cho người bán hàng.
Trong khi đó, một xu hướng song song.
Quan trọng không kém trong thương mại điện tử B2C.
Là cá nhân hóa nội dung từ người dùng.
Social Commerce, thương mại xã hội.
Sẽ có diện mạo ra sao?
Với những công nghệ trải nghiệm mua sắm.
Thế hệ mới hiện nay.
Tiếp tục thông tin về trung tâm Yoga Living.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
thuộc công ty cổ phần dịch vụ thể thao Minh Anh.
Có dấu hiệu lừa đảo.
Huy động vốn hàng tỷ đồng rồi bất ngờ đóng cửa.
Tiếp nhận trình báo của lượng lớn học viên.
Và nhân viên trung tâm.
Tiểu mục Thành phố An toàn đã trực tiếp điều tra.
Và phát hiện các chi nhánh gần đây nhất.
Của trung tâm này đều đã đóng cửa.
Không rõ đã di rời đi đâu.
Tại trụ sở số 34 Nguyễn Thị Minh Khai.
Phường Đa Cao, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm Yoga Living.
Chỉ còn bản tên.
Hiện tòa nhà này đang được sửa chữa.
Để cho đơn vị khác thuê lại.
Những người ở đây xác nhận.
Chủ của Yoga Living còn chưa thanh toán hết tiền mặt bằng.
Đồ đạc đã dọn đi.
Tương tự, tại trụ sở số 11B.
Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận 1.
Nhân viên bảo vệ tòa nhà cũng xác nhận.
Trung tâm Yoga Living đã không còn hoạt động.
Tại đây từ nhiều tháng.
Không rõ đi đâu.
Trong đơn phản ánh gửi thành phố an toàn.
Thống kê có hơn 700 người đang bị.
Chủ trung tâm Yoga Living quỵt tiền.
Ngoài huy động vốn từ học viên.
Qua hình thức mua thẻ tập có giá trị.
Từ vài trăm ngàn đồng đến hàng chục triệu đồng.
Thì chủ trung tâm này.
Cùng ký hợp đồng vay tiền của nhiều giáo viên.
Trong đó bà Phạm Thị Kim Loan.
Ngụ quận 4 thành phố Hồ Chí Minh.
Đang bị chủ Yoga Living thiếu 320 triệu đồng.
Có hợp đồng cụ thể.
Rất nhiều giáo viên.
Và thậm chí nhân viên và các học viên nữa.
Bỏ tiền vào đó.
Hình thức cho vay.
Chỉ cho trong vòng một năm thôi. Đó.
Nhưng mà Đạt cũng hứa hẹn như vậy.
Sau một năm đó thì trả.
Nhưng cả hai cái hợp đồng.
Đến thời hạn đặt mời lên.
Cứ tưởng mời lên là lấy lại tiền.
Nhưng mời lên xong lại bảo chứ chị ơi.
Chị thông cảm nhá.
Em chưa có đủ tiền.
Thế thôi.

Vì Yoga Living chị thư thả cho em.
Thêm một năm nữa nha.
Nó cứ vậy nó kéo.
Nó kéo cho đến ngày hôm nay luôn.
Bắt đầu đợt dịch trở về sau.
Bắt đầu trả lương rất là đắt ngắt.
Mỗi tháng giống kiểu trả góp vậy đó.
Lương sẽ xé lẻ ra.
Trả mỗi lần 1 triệu.
Rồi 500 kiểu vậy.
Cứ chảy như vậy.
Cho đến năm 2020, 21 gì cỡ đó.
Thì bắt đầu là không trả lương.
Suốt mấy tháng nhưng mà cũng không nói gì hết.
Tiếp tục theo cái kiểu rằng là.
Đóng cửa và không có nói gì cả.
Cứ kiểu rằng là.
Nhả một cái tin nội bộ rằng.
Đang có một vài chỗ.
Xem xét để mở.
Nhưng mà cuối cùng thì cũng không có.
Và cái ngày đóng cửa Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Tất cả giáo viên.
Đều cũng không được một thông tin gì cả.
20, 21 gì cỡ đó.
Thì bắt đầu là.
Không trả lương.
Suốt mấy tháng nhưng mà cũng không nói gì hết.
Tiếp tục theo cái kiểu rằng là.
Đóng cửa và không có nói gì cả.
Cứ kiểu rằng là.
Nhả một cái tin nội bộ rằng.
Đang có một vài chỗ.
Xem xét để mở.
Nhưng mà cuối cùng thì cũng không có.
Và cái ngày đóng cửa Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Tất cả giáo viên.
Đều cũng không được một thông tin gì cả.
Hơn 10 nhân viên của Yoga Living.
Cũng đã bất ngờ mất việc.
Không được trả lương nhiều tháng.
Điều đáng nói là công ty này.
Không hề có hợp đồng lao động.
Theo quy định.
Cái ngày cuối cùng mà Yoga Living làm việc.
Là ngày 7 tháng.
Toàn bộ nhân viên mình đã không nhận được lương.
Ông Hoàng Văn Đạt trả lương.
theo cái kiểu là
Kiểu là.
Nào.
Những người mà chịu lương thấp nhất á.
Thì ổng sẽ trả trước.
Nhưng mà sẽ không trả đủ.
Và những cái thời điểm mà.
Hầu như là mấy tháng liền.
Nhân viên không nhận được lương.
Với nhiều dấu hiệu lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Của trung tâm yoga Living.
Cơ sở tại quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Gần 1.000 nạn nhân.
Đang kêu cứu khắp nơi.
Để đòi quyền lợi.
Đề nghị các cơ quan chức năng.
Vào cuộc điều tra xử lý.
theo quy định
Quy định.
Vừa rồi là những thông tin.
Trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ.
Minh Thắng xin chào.
Và hẹn gặp lại.